Làm việc với lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để đánh giá việc phối hợp công tác theo nghị quyết liên tịch số 15, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, Chính phủ với chức năng nhiệm vụ sẽ làm hết sức mình, hỗ trợ, tạo điều kiện để Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Thời gian qua, Chính phủ và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã thực hiện nghiêm túc, tương đối toàn diện cơ chế phối hợp trên các mặt công tác, nhất là 10 nhiệm vụ phối hợp như phối hợp trong đấu tranh phòng chống tội phạm, phòng chống oan sai.
Viện kiểm sát là cơ quan uy tín của Đảng, Nhà nước và của nhân dân. Vai trò của Viện kiểm sát ngày càng lớn trong thực thi pháp luật.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng khẳng định, Chính phủ với chức năng nhiệm vụ sẽ làm hết sức mình để hỗ trợ, tạo điều kiện để Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao hoàn thành nhiệm vụ được giao. Quan điểm của chính phủ như vậy, chính phủ kiến tạo, chính phủ phục vụ sự phát triển chính là nói cái điều này.
Trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị nâng cao chất lượng.
Công tác lập dự toán, bảo đảm các mặt hoạt động của ngành kiểm sát, bảo đảm đúng pháp luật, sử dụng có hiệu quả hơn ngân sách của nhà nước.
Làm tốt hơn công tác kháng nghị phúc thẩm ngang cấp, nâng cao chất lượng tranh tụng, kiểm soát chặt chẽ kịp thời việc tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Thủ tướng tin tưởng công tác phối hợp giữa hai cơ quan thời gian tới sẽ đạt kết quả tốt.
Thủ tướng cho rằng cần thống nhất quan điểm là không hình sự hóa quan hệ kinh tế dân sự hành chính, tạo điều kiện phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.